Nên ở khu vực này vẫn duy trì kiểu thời tiết có nắng vào ban ngày và mưa rông xảy ra về chiều và tối. Mưa rông phân bố không đều, cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh với lượng lớn, kèm theo nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Do mưa xảy ra về chiều muộn nên nhiệt độ ban ngày ở hai khu vực vẫn cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ ở mức từ 31 đến 34 độ, còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ, trời khá nóng vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Trên biển cùng với hoạt động của gió Tây Nam trong đêm nay và chiều tối ngày mai. Ở.
Biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Vịnh Thái Lan cũng như là vùng phía nam của Biển Đông tiếp tục có mưa rào và dông mạnh.
Tầm nhìn vì thế giảm thấp, đồng thời nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy và gió giật nguy hiểm nên các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.